Những ngày này, hàng nghìn người dân huyện A Lưới, Thừa Thiên Huế đã có thể mang sản phẩm nông nghiệp của mình ra chợ phiên nông sản của huyện để bán.
Đây là lần đầu tiên đồng bào Tà Ôi, Ca Tu ở A Lưới có chợ phiên chuyên về nông sản.
Và đây cũng là lần đầu tiên họ có đủ nông sản để giới thiệu cũng như bày bán ở chợ.
Huyện A Lưới của Thừa Thiên Huế là nơi cư ngụ của đồng bào dân tộc Tà Ôi, Ca Tu còn rất nhiều khó khăn.
Với nền kinh tế chủ yếu tự cung tự cấp, quy mô sản xuất nhỏ lẻ lạc hậu, hơn 90% nguồn thực phẩm cung cấp cho thị trấn được chở từ dưới xuôi lên.
Nhưng trong ngày hôm nay, vượt qua những rào cản trong quá khứ, đồng bào A Lưới đã biết vươn lên, họ đã chủ động được nguồn thực phẩm.
Và đã biết xem sản phẩm làm ra là hàng hóa để mang ra chợ bày bán, bước đầu được người tiêu dùng ghi nhận.
Lên đây thì thấy tất cả các mặt hàng nông sản của A Lưới rất là sạch, với lại là từ thực phẩm là heo vàng rồi heo rừng, gà rừng thì thấy rất là sạch và rất là an toàn.
Ghi nhận bước đầu ở A Lưới cho thấy đã có nhiều tổ hợp sản xuất được hình thành để cho ra đời những sản phẩm nông nghiệp có ưu thế cạnh tranh.
Như thịt bò, gà, rau xanh an toàn, mật ong, dược liệu, rượu sim. Một số trong các sản phẩm này đã được đăng ký thương hiệu và chỉ dẫn địa lý.
Mới đây nhất, chuối già lùn A Lưới đã được bao tiêu, đưa vào tiêu thụ tại hệ thống siêu thị Bixi trên cả nước.
Hiện nay thì huyện đang tập trung xóa bỏ tư tưởng trông chờ ỷ lại của bà con, đặc biệt là xóa bỏ tư tưởng bao cấp của trung ương.
Những kết quả A Lưới đạt được nhìn từ phiên chợ nông sản đầu tiên đang khẳng định một điều.
Chính quyền, nhân dân địa phương đã tìm được hướng đi đúng để từng bước vượt qua khó khăn, thoát nghèo bền vững.